Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công tụ điểm mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy quy mô lớn tại quán karaoke Hotel King tại xã Điện Tiến, thị xã Điện Bàn.
Qua kiểm tra phát hiện tại khu kinh doanh khách sạn có 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khu kinh doanh karaoke phát hiện 29 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, tại các phòng ngủ và khu vực lễ tân phát hiện thêm 24 đối tượng là nhân viên của quán.
Có dấu hiệu về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh đã phát hiện 52 trên tổng số 67 đối tượng dương tính với ma túy.
Tiếp tục khám xét tại quán, thu giữ thêm 13 túi zip đựng tinh bột màu trắng.
Bịch nghi là ma túy dạng nước trái cây, 15 bình hơi khí cười và hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều đồ vật có liên quan.